Thưa quý vị, sáng nay mùng 5 tháng 9, hơn 23 triệu học sinh cả nước đã chính thức bước vào năm học mới.
Năm học 2022-2023 và sau hơn 2 năm phải kết hợp nhiều hình thức học do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thì năm học năm nay, học sinh cả nước đã được tới trường dự lễ khai giảng trực tiếp.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông được lực lượng công an triển khai từ sáng sớm.
Và đến thời điểm này có thể khẳng định lễ khai giảng năm học 2022-2023 đã diễn ra thành công tốt đẹp trên cả nước.
Lễ khai giảng năm học mới được tổ chức ngắn gọn, đơn giản nhưng vẫn đảm bảo trang trọng.
Háo hức và hồi hộp là cảm xúc chung của phụ huynh lẫn các em học sinh trong buổi lễ khai giảng sáng nay.
Đặc biệt hơn với các em học sinh ở khối lớp 2, dù việc tới trường đã trở thành thói quen.
Nhưng với các em, đây mới thực sự là.
Lần đầu tiên được dự lễ khai trường.
Thì em cũng kỳ vọng là con sẽ được tận hưởng một năm rất là trọn vẹn tại trường cùng cô và các bạn. Con cảm thấy là rất vui vì đã được quay trở lại trường và được cái cảm giác mà 2 năm rồi chưa có. Trong buổi sáng nay, do lượng lớn người dân quay trở lại làm việc sau một kỳ nghỉ dài.
Cộng với việc phụ huynh hân hoan đưa con đến trường dự khai giảng năm học mới.
Nên các tuyến phố tại các thành phố lớn.
Như Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra tình trạng ủn tắc cục bộ.
Sáng ra thì vì trước 7 giờ con khai giảng, tập trung để khai giảng nên là.
Cả nhà dậy sớm từ lúc 6 giờ kém ạ.
Hôm nay mình đưa cháu đi khai giảng khá sớm.
Giờ khai giảng là có giờ, thế nên mình phải đưa cháu đến sớm hơn để mình còn đưa tiếp cháu thứ hai.
Để các phương tiện được lưu thông thuận tiện hơn, ngoài việc bố trí tại các ngã tư.
Các điểm nóng về giao thông, lực lượng chức năng đã được bố trí tại các điểm trường.
Để hướng dẫn và điều tiết giao thông, tránh xảy ra tình trạng ủn tắc kéo dài.
Từ 8 giờ sáng, giao thông đã dần ổn định trở lại, không còn tình trạng ùn tắc.
Các phương tiện lưu thông dễ dàng.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, sau lễ khai giảng thì nhóm học sinh đã rủ nhau đi tắm suối.
Thì xảy ra tai nạn đã khiến cho hai em đuối nước tử vong.
Thông tin vừa được Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Trà Giang, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi xác nhận.
Thông tin ban đầu.
Hai học sinh đuối nước là em Trần Đình Dương và Nguyễn Duy Nam.
Đều là học sinh tại Trung tâm Giáo dục Nghề nghiệp Giáo dục Thường xuyên huyện Sơn Tịnh.
Sau lễ khai giảng, hai em học sinh trên cùng với các bạn rủ nhau ra suối tắm.
Trong quá trình tắm, hai em rơi vào vũng nước sâu nên bị đuối nước.
Những học sinh đi cùng không biết bơi nên cũng không thể ứng cứu.
Hiện lực lượng chức năng đã bàn giao thi thể cho gia đình để lo hậu sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Ngô Thái Thi, sinh năm 2007, trú tại thành phố Bạc Liêu để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ án, Ngô Thái Thi có quen biết với một phụ nữ sinh năm 2002.
Hiện đang tạm trú tại nhà trọ trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Vào ngày 28 tháng 8, khi nghe tin bạn của mình bị một người đàn ông là hàng xóm sang chơi.
Có hành vi sảm sỡ, Thi đã rủ thêm hai người bạn mang theo hai dao tự chế tìm người đàn ông này để xử lý.
Đến nơi, Thi dùng dao chém người đàn ông trên.
Gây thương tích nặng.
Bất ngờ đột kích vào một quán karaoke trên địa bàn.
Công an huyện Xuân Lộc và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tăng 10 đối tượng tụ tập sử dụng ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ và bắt quả tang tại quán karaoke golf ở xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Công an thu giữ một số ma túy dạng viên nén và dạng bột.
Cùng các dụng cụ dùng cho việc sử dụng chất ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, 10 trên 10 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hoàng Nguyễn Dương là chủ quán và Trần Duy Tâm là nhân viên phục vụ.
Đã khai nhận về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy này.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cũng vừa vận động một đối tượng.
Sau 20 năm ẩn nấp dưới danh nghĩa anh họ trốn truy nã ra đầu thú.
Đó là Nguyễn Văn Sơn, 63 tuổi.
Trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Sơn bị công an huyện Ea Leo truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Do vỡ nợ trong hoạt động kinh doanh nông sản.
Vào năm 2002, Sơn từ Thái Bình vào xã Ea Huy, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk sinh sống.
Tại đây Sơn lấy giấy tờ của người anh họ là Trần Văn Thành.
Rồi đến cơ quan chức năng làm các giấy tờ tùy thân và ẩn nấp dưới tên gọi là Trần Văn Thành.
Tuy nhiên, quá trình làm ăn, Sơn bị thua lỗ nặng và nợ người dân với số tiền hơn 200 triệu đồng.
Sau khi mất khả năng trả nợ, Sơn đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị công an huyện Ea Leo ra quyết định truy nã.
Sở Giao thông Vận tải cho biết những đơn vị vận tải không giảm cước vận tải dù trước đó đã tăng giá.
Vì lý do nhiên liệu tăng giá sẽ bị tập trung kiểm tra.
Theo số liệu mới nhất từ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đến thời điểm này, trên 50% doanh nghiệp vận tải do đơn vị này quản lý đã và đang kê khai giảm giá cước.
Với mức giảm trung bình từ 5 đến 10%.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu các doanh nghiệp giả soát các chi phí cấu thành giá.
Kê khai giảm giá cước, lập phương án giá theo đúng các chi phí hợp lý phát sinh.
Thực hiện nghiêm việc niêm yết giá đã kê khai theo quy định.
Đối với những đơn vị vận tải đã kê khai tăng giá cước mà sau khi giá nhiên liệu giảm.
Doanh nghiệp lại không giảm giá cước.
Thì Sở Giao thông Vận tải sẽ tập trung kiểm tra những đơn vị đó.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, cùng với học sinh trên cả nước.
Học sinh ở thị trấn Trường Sa, xã Sinh Tồn và xã Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Đã nô nức dự lễ khai giảng năm học mới 2022-2023 trong không khí vui tươi, phấn khởi và đầy trang trọng.
Năm học 2021-2022, thầy và trò các trường trên huyện đảo đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ dạy và học.
Các em học sinh đều đạt học lực khá giỏi và có hạnh kiểm tốt, để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với các đoàn khi đến thăm đảo.
Được sự quan tâm của cấp ủy, chính quyền và đơn vị trên đảo, sự chia sẻ của nhân dân cả nước.
Cơ sở vật chất của trường lớp được sửa sang ngày càng sạch đẹp và khang trang.
Góp phần để thầy và trò nhà trường bước vào năm học mới với khí thế vui tươi phấn khởi.
Tại lễ khai giảng, chính quyền và các đơn vị đang làm nhiệm vụ trên các song tử Tây sinh tồn Trường Sa.
Đã tặng các em học sinh nhiều phần quà ý nghĩa nhằm động viên các em chăm ngoan học giỏi, đạt thành tích cao trong năm học mới.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
ngày hôm nay việt nam đã ghi nhận hai sáu trăm mười một ca covid mười chín
ngày hôm nay việt nam đã ghi nhận hai sáu trăm mười một ca covid mười chín
Đồng thời số bệnh nhân nặng cũng tăng mạnh so với ngày hôm qua.
Dự báo số ca mắc mới sẽ tăng nhưng sẽ không bùng phát mạnh như trước do đã tiêm vaccine kịp thời và biến chủng mới có triệu chứng nhẹ hơn.
Theo Bộ Y tế, ngày hôm nay số ca mắc COVID-19 tăng 771 ca so với ngày hôm qua.
Số ca bệnh nặng tăng lên 144 ca, tăng 55 ca so với ngày trước đó.
Trong ngày, cả nước ghi nhận 2 ca tử vong tại Tây Ninh, Thanh Hóa.
Và trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là một ca.
Ngày hôm nay có 20.718 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 10 triệu ca.
Tới nay thì Việt Nam đã có hơn 11 triệu ca nhiễm COVID-19.
Theo các chuyên gia dự báo, số ca mắc mới sẽ tăng, nhưng dịch COVID-19 sẽ không bùng phát mạnh như trước.
Tuy nhiên, người dân không nên chủ quan và các địa phương cũng cần nâng cao hơn nữa công tác phòng chống dịch, không buông trôi thả lỏng.
Trong ngày 5 tháng 9, cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc một chiếc ô tô bất ngờ bị bốc cháy khi đang đậu trên vỉa hè đường số 19, khu đô thị An Phú, An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Vào khoảng 9 giờ sáng, người dân phát hiện một chiếc ô tô đang đậu trên vỉa hè bốc cháy dữ dội nên đã báo cơ quan chức năng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức đã nhanh chóng điều động cán bộ chiến sĩ và phương tiện chuyên dụng tới hiện trường dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên chiếc xe đã hư hỏng nặng. Theo thông tin ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Trong ngày 5 tháng 9, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước cho biết đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đồng thời tước giấy phép lái xe 24 tháng đối với nữ tài xế say rượu lái ô tô bị nổ bánh bỏ chạy sau khi gây tai nạn.
Hình thức xử phạt đối với người phụ nữ sinh năm 1996, ngụ xã Tân Lợi, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước, gồm tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hạng B2 thời hạn 24 tháng, phạt 40 triệu đồng đối với hành vi điều khiển xe trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trong mỗi lít khí thở, phạt 18 triệu đồng đối với hành vi gây tai nạn giao thông không dừng lại, phạt 12 triệu đồng đối với hành vi không đi đúng phần đường gây tai nạn. Tổng mức phạt là 70 triệu đồng.
Trước đó chiều ngày 10 tháng 7, tại đoạn đường xã Tân Lợi, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước, một người dân chạy xe máy đã xảy ra va chạm với ô tô 4 chỗ do người phụ nữ điều khiển chạy từ hướng ngược lại. Hậu quả vụ tai nạn khiến cả hai phương tiện cùng hư hỏng, người chạy xe máy bị thương nhẹ. Sau tai nạn, người phụ nữ tiếp tục nhấn ga bỏ chạy. Thấy vậy người dân xung quanh bức xúc đuổi theo. Đáng nói dù bánh trước của xe bị nổ, nhưng người phụ nữ vẫn chạy bất chấp sự truy đuổi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông công an huyện Hớn Quản đã báo các lực lượng phối hợp chốt chặn. Khi kiểm tra, người phụ nữ có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.